Sau hơn 2 năm thông tuyến thì lượng khách sử dụng xe buýt nhanh BRT vẫn còn rất khiêm tốn.
Nhìn từ số lượng người tham gia so với công năng và vốn đầu tư.
Có thể nói loại hình phương tiện này chưa đạt yêu cầu, nếu không muốn nói là thất bại.
Nhất là việc dành riêng làn đường như một đặc ân cho xe BRT.
Trong điều kiện lòng đường vốn đã chật hẹp, ùn tắc lại càng thêm nghiêm trọng.
Sự thiệt hại cho kinh tế xã hội chắc chắn chưa thể tính nổi.
Nhiều vi phạm khuyết điểm trong công tác khảo sát lập dự án, đấu thầu, thi công.
Đã gây thất thoát, lãng phí hàng chục tỷ đồng từ ngân sách nhà nước.
Tức là không chỉ lãng phí.
Mà trước hết nó làm sai đi bản chất phát triển giao thông vận tải khách công cộng.
Để giảm cái ùn tắc giao thông.
Thế bây giờ thành ra người ta cứ nói BRT Hà Nội như là cách để người ta cười.
Đấy là một cái mà tôi nghĩ rằng nó còn tác hại.
Có lẽ không kém phần lãng phí.
Chưa kể rằng là có một số gói thầu thực hiện.
Nhưng mà chẳng có hiệu quả gì cả.
Toàn tuyến xe buýt nhanh BRT đầu tiên có chiều dài 14,77 km.
Lộ trình từ bến xe Kim Mã, Lê Văn Lương đến bến xe Yên Nghĩa.
Đi qua 21 nhà chở.
Tại bến xe Kim Mã, mặc dù là trạm đầu tiên của hành trình.
Nhưng lượng khách hàng chỉ đếm trên đầu ngón tay.
Tại nhà trường Nguyễn Tuân cũng trong tình trạng tương tự.
Hay như việc trục trặc kỹ thuật đối với hệ thống cửa tự động như thế này.
Cũng không phải là điều hiếm gặp.
Đây chỉ là những nghịch lý bên ngoài mà ai cũng nhìn thấy.
Hợp phần 1 xe buýt nhanh BRT.
Là một trong ba hợp phần của dự án phát triển giao thông đô thị Hà Nội.
Do Sở Giao thông Vận tải Hà Nội làm chủ đầu tư.
Và được triển khai từ nguồn vốn vay Ngân hàng Thế giới.
Trong đó hợp phần xe buýt BRT.
Có tổng mức đầu tư là 53,6 triệu đô la Mỹ.
Tức hơn 1.000 tỷ đồng. Năm
2007, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội phê duyệt dự án.
Thế nhưng đến năm 2013, hợp phần BRT mới được khởi công.
Chậm 6 năm so với phê duyệt.
Đến cuối năm 2016, tuyến buýt nhanh BRT mới đi vào hoạt động.
Tức là sau 9 năm phê duyệt mới hoàn thành.
Nguyên nhân của việc chậm trễ trên được lý giải là.
Phải điều chỉnh thiết kế cho phù hợp với quy hoạch chung xây dựng thủ đô Hà Nội.
Do trùng tuyến đoạn từ Khuất Duy Tiến đến Quang Trung.
Như vậy, việc khảo sát lập dự án đã không có sự kết nối đồng bộ.
Không có tầm nhìn trong quy hoạch giao thông.
Dẫn đến việc phải điều chỉnh lại thiết kế.
Đây là một phần nguyên nhân dẫn đến chậm trễ trong thi công.
Mặt khác, đây là loại hình vận tải hành khách.
Công cộng lần đầu tiên được triển khai tại Việt Nam.
Việc phải tham khảo các quy trình, quy phạm và các thiết kế của nước ngoài là cần thiết.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã cử 3 đoàn đi nghiên cứu khảo sát mô hình.
Tại các nước Brazil, Colombia, Ecuador và Indonesia.
Trong các năm 2004, 2009 và 2010.
Vậy nhưng theo kết luận của Thanh tra Chính phủ.
Tại văn bản số 1468 ngày 4 tháng 9 năm.
2018.
Trong 3 đoàn công tác thì một đoàn không có báo cáo.
Hai đoàn có báo cáo nhưng nội dung thể hiện lại không liên quan đến khảo sát.
Không có tài liệu để tham gia đóng góp đối với việc lập dự án đầu tư, thiết kế, dự toán xe buýt BRT.
Khi đưa vào vận hành, xe buýt nhanh BRT đã phải điều chỉnh không dành riêng làn đường ưu tiên.
Do chưa phù hợp với đặc điểm, tình trạng giao thông cũng như thói quen đi lại của người dân.
Tại các gói thầu xây dựng đường trạm xe buýt.
Từ Bộ Y tế đến đoạn Khuất Duy Tiến và từ Khuất Duy Tiến đến bến xe Yên Nghĩa.
Chủ đầu tư, đơn vị tư vấn khi lập thiết kế đường đã thay thế mặt đường bê tông nhựa bằng mặt đường bê tông xi măng.
Việc này đã gây thất thoát 15 tỷ đồng cho ngân sách nhà nước.
Lý giải về điều này, đại diện Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho biết.
Thẩm định phê duyệt để thay đổi cái kết cấu của cái làng, nó là làng giấy riêng, lúc đầu dự định là làng giấy riêng.
Thay đổi kết cấu bê tông xi măng.
Thì sau khi thay thế được một số đoạn.
Thì chúng tôi đã phát hiện ra những cái việc thay thế.
Có những cái yếu tố bất lợi, mặc dù thay thế nhưng cường độ mặt đường thì nó tốt, ổn định.
Thì lúc đó chúng tôi mới điều chỉnh thiết kế để thay thế ở những cái bích, tức là những cái nhà chờ.
Và không thay thế toàn tuyến dành cho.
Hơn 13 cây nữa. Vâng, tôi thấy phát hiện ra những.
Lợi là cái thiết giáp.
Và sau đó là không thể bố trí làm ngành riêng trong sạch được.
Bởi vì thế là rối loạn giao thông trong cả một mặt có mặt đường.
Thế cho nên bây giờ hiện trạng chúng tôi các bạn thấy là chỉ là một cái vách sơn.
Và đóng những cái đinh phản quang để tạo một cái làn ranh giới.
Ông Bảo cũng thừa nhận việc thay thế mặt đường BRT đã gặp phải những bất lợi.
Do phần tiếp giáp với mặt đường nhựa không liên kết.
Hơn nữa, việc bố trí làn dành riêng cho BRT là không khả thi vì gây hỗn loạn giao thông.
Vì vậy, việc thay thế sau đó đã phải dừng lại.
Khi được hỏi yêu cầu kỹ thuật nào đối với việc phải thay thế mặt đường.
Ông Bảo ngập ngừng và từ chối trả lời.

thì tốt nhất là cần thuế
còn đối với khói tàu số bốn cung cấp ba mươi năm xe buýt brt
ngày năm tháng mười một năm hai nghìn mười năm sở giao thông vận tải tp hà nội phê duyệt kết quả lựa chọn nhà thầu với giá trị trúng thầu là một trăm bảy mươi sáu hai mươi chín tỷ đồng tương đương với bảy chín triệu usd
Liên doanh nhà thầu Công ty Cổ phần ô tô Trường Hải và Công ty Cổ phần Thiên Thành An đã trúng thầu.
Theo hợp đồng, Trương Hải thực hiện 75%, cung cấp 35 xe BRT với số tiền hơn 171 tỷ đồng.
Thiên Thành An thực hiện 25%, cung cấp, lắp đặt thiết bị, kiểm tra xe, vận hành đào tạo và chuyển giao công nghệ với tổng số tiền hơn 5 tỷ đồng.
Tuy nhiên, ngoài số tiền được phân chia theo hợp đồng.
Thiên Thành An còn được hưởng hơn 42,4 tỷ đồng số tiền chênh lệch giữa giá xuất bán xe của ô tô Trường Hải cho Thiên Thành An.
Để Thiên Thành An xuất bán cho chủ đầu tư theo hợp đồng.
Đây là số tiền nằm trong 75% công việc của ô tô Trường Hải được phân chia theo hợp đồng.
Thiên Thành An không chứng minh được khối lượng công việc thực hiện đối với số tiền chênh lệch hơn 42,4 tỷ đồng này.
Để làm rõ việc triển khai gói thầu trên.
Đặc biệt là làm rõ hơn 42,4 tỷ đồng chênh lệch.
Ngày 5 tháng 3 năm 2019, Bộ Kế hoạch và Đầu tư đã ban hành quyết định số 220.
Kiểm tra, làm rõ đối với gói thầu số 04, gói thầu 35 xe.
Trong đó tiến hành kiểm tra, làm rõ việc công ty cổ phần Thiên Thành An hưởng lợi số tiền trên 42,4 tỷ đồng.
Nhưng không chứng minh được khối lượng công việc thực hiện đối với gói thầu số.
thời gian kiểm tra là hai mươi ngày làm việc
tính từ thời điểm công bố quyết định của công việc thực hiện đối với gói thảo số bốn
Điểm công bố quyết định kiểm tra.
Nhằm rộng đường dư luận, đặc biệt trong công tác khắc phục những sai phạm, khuyết điểm.
Cũng như việc xử lý trách nhiệm của cá nhân, tập thể liên quan đến sự việc trên.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã có văn bản gửi Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Ngày 18 tháng 3 năm 2019, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã có văn bản hỏa tốc.
Giao Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng công trình giao thông thành phố Hà Nội.
Cung cấp thông tin liên quan.
Theo đề nghị của Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Tuy nhiên, sau nhiều lần liên hệ, đơn vị này đã từ chối cung cấp thông tin cho phóng viên.
Với lý do Bộ Kế hoạch và Đầu tư đang kiểm tra và hẹn sẽ cung cấp thông tin sau khi có kết quả.
Mặc dù tại thời điểm đơn vị này từ chối phóng viên thì thời hạn kiểm tra cũng đã hết.
Cùng chờ đợi kết quả kiểm tra tổng thể của đoàn công tác.
Không chỉ làm rõ có hay không việc lợi dụng dự án để trục lợi ngân sách nhà nước.
Mà còn kiểm tra hiệu quả đầu tư của một dự án lớn gây bức xúc trong dư luận suốt thời gian qua.